Sáng nay 13 tháng 11, cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ cháy lớn xảy ra.
Tại chợ Phước Long, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước, khiến hơn 30 kiosk bị cháy rụi.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 23 h ngày 12 tháng 11, giữa chợ Phước Long bùng phát một đám cháy.
Ngọn lửa nhanh chóng lan ra cả khu chợ. Nhận được tin báo, 40 cán bộ chiến sĩ cứu hỏa cùng 6 xe.
Chữa cháy lập tức được điều động tới ứng cứu, lực lượng chức năng nhanh chóng triển khai đội hình.
Khống chế khu vực xung quanh phía trong chợ vì đây tập trung nhiều vật liệu dễ cháy.
Đến khoảng 2 giờ ngày 13 tháng 11, cơ bản đám cháy được dập tắt.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.